Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định về kiện toàn Ban chỉ đạo Trung ương.
chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo phối hợp giữa các bộ ngành địa phương.
Trong việc giải quyết những vấn đề liên quan về cơ chế chính sách để thực hiện mục tiêu giảm nghèo.
Như nghiên cứu đề xuất phương hướng, kế hoạch 5 năm và hàng năm.
Nhiệm vụ, các giải pháp, nhu cầu kinh phí thực hiện mục tiêu giảm nghèo.
Chỉ đạo các bộ ngành xây dựng hoàn thiện và hướng dẫn cơ chế chính sách có liên quan.
Và tập trung nguồn lực cho các địa bàn đặc biệt khó khăn để thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Tham gia xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và tổ chức thực hiện.
chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Đồng thời đề xuất cơ chế, chính sách và giải pháp.
Huy động nguồn lực đôn đốc kiểm tra, đánh giá việc thực hiện các chính sách giảm nghèo.